Công nghệ sinh học lâm nghiệp, giáo sư, tiến sĩ Lê Đình Khả đã đặt nền móng cho một đơn vị khoa học mạnh của nước nhà và mở đầu cho hợp tác quốc tế trong nghiên cứu chọn giống cây rừng.

Lâm nghiệp và sự kiên trì trong học tập nghiên cứu cùng nhiều năm kinh nghiệm thực tiễn, giáo sư, tiến sĩ Lê Đình Khả đã đạt được những thành công đáng ghi nhận trong sự nghiệp chọn tạo và nhân giống cây rừng. Nhắc đến giáo sư Lê Đình Khả, ngành lâm nghiệp ghi nhận ông là chuyên
Gia đầu ngành tiên phong chọn lọc và gieo trồng những giống cây rừng mới. Giáo sư Khả là cái người mà đã đặt nền móng cho cái công tác cải thiện giống cây rừng ở Việt Nam.
Nếu như các bạn đi ở trong ngành lâm nghiệp thì biết, nếu như trước đây mình trồng rừng chủ yếu để phủ xanh.
Năng suất chỉ 5 đến 7 mét khối hecta năm. Giáo sư Khả là làm thế nào chuyển từ trồng rừng phủ xanh sang trồng rừng kinh tế.
Mà muốn làm được cái đấy thì là phải thông qua con đường là cải thiện giống.
Giáo sư Khả thì là người đã đặt nền móng, đồng thời là cái giám đốc sáng lập của cái trung tâm nghiên cứu giống cây rừng.
Là tiền thân của Viện Nghiên cứu giống và Công nghệ sinh học lâm nghiệp hiện tại.
Giáo sư tiến sĩ Lê Đình Khả sinh ra tại mảnh đất miền Trung nắng gió.
Quê hương Đức Thọ, Hà Tĩnh của ông là vùng đất thuần nông nghèo khó quanh năm.
Người dân phải chống chọi với thiên tai khắc nghiệt.
Không được may mắn như bạn bè cùng trang lứa, ông mồ côi mẹ từ nhỏ.
Gia cảnh nghèo khó, phải đi ở kiếm cái ăn, cái mặc.
Đây chính là tiền đề để cậu bé.
Lê Đình Khả khi ấy nung nấu trong đầu ý chí và nghị lực kiên cường, ham học và quyết tâm học giỏi để thoát nghèo.
Năm 16 tuổi, một mình tìm đường ra thủ đô tìm việc làm thuê kiếm sống và lấy tiền đi học.
Với ý chí, mục đích xác định rõ ràng, chàng thanh niên Lê Đình Khả khi ấy.
Đã vượt qua biết bao khó khăn, gian khổ nơi đất khách để thi đỗ vào trường Đại học Lâm nghiệp năm 1900.
Đây chính là dấu mốc đánh dấu cho sự khởi đầu.
Và bước đệm đưa ông đến với ngành khoa học lâm nghiệp.
Tôi thì đến ngành nông nghiệp thì đúng là tình cờ.
Khi học thì tôi học là môn sinh là tương đối tốt.
Cho nên là các thầy thì hướng tôi là nên thi vào môn sinh.
Thì tôi là đến lúc thi thì nói thực là lúc đầu tôi cũng không thi hẳn vào lâm nghiệp.
Nhưng sau thì thi lâm nghiệp và tôi đậu tương đối tốt.
Và khi học thì tôi các cái môn sinh toán thì tôi học được.
Lúc đầu thì là nó mình chưa.
Nhận thức được cái gì.
Nhưng sau khi mình có một số kết quả thì cảm thấy có cái đam mê và tiếp tục cho đến bây giờ.
Một dấu mốc đáng nhớ trong cuộc đời của giáo sư Lê Đình Khả.
Có những ảnh hưởng mang tính quyết định tới con đường sự nghiệp.
Là giai đoạn ông học tập tại Liên Xô cũ. Năm 1900.
Ông may mắn được nhà nước cử đi nghiên cứu sinh tại trường đại học Saint Petersburg.
Chuyên ngành di truyền học thực vật.
Đây là giai đoạn có với ông thật nhiều kỷ niệm.
Khi một mình phải vượt qua bao khó khăn, thử thách.
Từ cảm giác bỡ ngỡ, choáng ngợp trước một nền khoa học lớn.
Với khối lượng kiến thức đồ sộ.
Đến sự khác biệt về lối sống, thời tiết, ngôn ngữ.
Buộc ông phải kiên trì bám trụ và nỗ lực thật nhiều để vượt qua tất cả.
Tôi là dân lâm nghiệp mà lại đi vào học tổng hợp.
Tôi nói thực lúc đầu cũng vất vả.
Ngoài cái chuyện từ Nga thì mình mới ở nhà sang.
Thì cái chuyên môn là.
Mặc dù tôi ở nhà tôi đã dạy chi Trần Giống.
Nhưng mà thực ra là mình chỉ.
Tự học mà dạy tới sang bên kia nữa thực là.
Một mặt thì tôi cố gắng học, nhưng mà thứ hai nữa là.
Tôi cũng phải đi lại, mình phải chịu khó.
Đi lại đi thực tập với năm thứ ba của người ta.
Tôi không ngại, tôi ở với người ta.
Tôi không ở như là các cái sinh viên và nghiên cứu sinh khác.
Ở chung Việt Nam với nhau mà tôi ở chung với người Nga.
Và tôi đi học với sinh viên Nga từ đầu.
Và có thể nói rằng là.
Cái bài học mà lớn nhất mà ở đấy được.
Tức là những vấn đề lý luận cơ bản.
Thì có thể nói rằng.
Người ta rất là sâu sắc họ đối với người Việt Nam.
Phải nói thực tuyệt vời.
Tinh thần người ta ủng hộ giúp đỡ Việt Nam.
Hết sức là rõ ràng.
Về nước, ông được phân công làm cán bộ nghiên cứu.
Tại Viện Khoa học Lâm nghiệp Việt Nam.
Tại đây, ông đã chứng minh được năng lực.
và tư duy khoa học nổi trội.
Trên nhiều cương vị khác nhau.
Trưởng phòng khoa học, trưởng phòng giống cây.
trường phòng giống cây rừng
Trung tâm nghiên cứu giống cây rừng.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu giống và Công nghệ sinh học lâm nghiệp. Nhé.
Hiện nay, tuy đã nghỉ hưu gần 20 năm.
Nhưng ông vẫn thường xuyên có mặt tại đây.
Với vai trò chuyên gia cao cấp.
Tham gia nhiều công trình nghiên cứu khoa học.
Trọng điểm của ngành lâm nghiệp.
Ngoài cái việc là tổ chức cái vấn đề nghiên cứu ở đây.
Từ những năm 90, giáo sư Khả đặt vấn đề.
Để cập nhật được thông tin.
Để kết nối với thế giới.
Thì phải tăng cường cái sự hợp tác quốc tế.
Với rất nhiều nước.
Thụy Điển, Đan Mạch, Úc.
Là các nước trong khu vực như Trung Quốc.
Malaysia, Ấn Độ thông qua đấy.
Thì là viện có thêm được nguồn vốn.
Cái thứ hai quan trọng nhất là có thông tin.
Cái thứ ba nữa là đào tạo được cán bộ.
Và hiện tại tại viện chúng tôi.
Thì có 4 bộ môn nghiên cứu.
Một cái trung tâm thực nghiệm.
Kể cả từ bốn bộ môn nghiên cứu.
Đều có dấu ấn của giáo sư Khả.
Giáo sư Khả truyền cho thế hệ trẻ chúng tôi.
Đam mê tìm tòi nghiên cứu để khám phá.
Những cái làm trong nghiên cứu khoa học.
Và thứ hai đấy là sự nghiêm túc.
Và sự trung thực.
Trong vấn đề các nghiên cứu khoa học.
Xây dựng một môi trường nghiên cứu.
Hết sức là tốt đẹp.
Để cho các cán bộ trẻ.
Phát huy hết cái năng lực của mình.
Và giáo sư cũng là người.
Dìu dắt chúng tôi.
truyền lại cho chúng tôi một cái tư tưởng
Là luôn luôn đào tạo, luôn luôn tạo điều kiện.
Tốt nhất để cho các cán bộ nghiên cứu trẻ.
Tiếp tục phát huy, chú tâm để.
Cái thế hệ cán bộ nghiên cứu trẻ.
Tiếp tục được đào tạo. Vì vậy mà.
Luôn luôn chúng tôi có những cái tầng lớp.
Cán bộ nghiên cứu kế cận nhau.
Luôn luôn được phát huy và bài học nữa.
Đấy là trong nghiên cứu khoa học.
Thì luôn luôn có sự bình đẳng.
Và giáo sư luôn luôn khuyến khích.
Mọi người tranh luận một cách thoải mái.
Với những thế hệ đi sau.
Của Viện Khoa học Lâm nghiệp Việt Nam.
Giáo sư tiến sĩ Lê Đình Khả.
Không chỉ là nhà quản lý mẫu mực.
Mà còn là người thầy đáng kính.
Có những ảnh hưởng nhất định.
Tới tư duy nghiên cứu khoa học.
Ông đã góp phần đào tạo một thế hệ cán bộ.
Có đủ tâm và tài.
Đang từng ngày góp sức.
Vào sự phát triển chung của ngành.
Lâm nghiệp nước nhà.
Trong suy nghĩ của bà Hà Thị Mừng.
Viện trưởng Viện Sinh thái và Môi trường.

Người đã trưởng thành.
Dưới sự dắt dìu của giáo sư Lê Đình Khả.
Thì chính sự nghiêm khắc của người thầy đáng kính.
Đã cho bà những trải nghiệm khoa học.
Viết luận án thì mang ra.
Để thầy xem và thầy sửa.
Thì thầy đọc rất là kỹ.
Và thầy sửa đi sửa lại rất là nhiều lần.
Cứ mỗi một lần đến gặp thầy.
Thì lại nhìn thấy cái bản dự thảo.
Luận án của mình ấy, chữ thầy.
Chữa bằng bút đỏ.
Nó đỏ kín cả cái tờ giấy.
Là tôi nhìn là lại rơi nước mắt.
Bởi vì thấy nó rất là khó khăn.
Thế nhưng mà.
Về phía thầy thì vẫn rất.
Là nghiêm túc trong học.
Và vẫn rất là ân cần.
Để động viên tôi là chịu khó.
Phải sửa và phải tự mình.
Thầy gợi ý như thế và tự mình.
Phải sửa, phải viết lại.
Cái luận án để cho.
Cái luận án nó hoàn thiện hơn.
giai đoạn một nghìn chín trăm chín mươi tám
Một lần nữa ông quay lại.
Với sự nghiệp trồng người.
Tham gia biên soạn giáo trình.
và giảng dạy cao học tại Trường Đại học Lâm nghiệp.
Ở cương vị người thầy.
Ông luôn tận tâm, hết lòng với các sinh viên thân yêu.
Truyền đến họ không chỉ kiến thức.
Kỹ năng mà còn là nguồn cảm hứng.
Say mê lao động, nghiên cứu không ngừng.
Để cống hiến cho ngành khoa học lâm nghiệp.
Dưới sự dắt dìu của người thầy đáng kính.
Đã có nhiều học trò thành đạt.

Và đang đóng góp tích cực.
vào sự phát triển chung của đất nước.
Với cái sự dìu dắt của thầy.
Trong thời gian 7 năm, 7 năm.
Thì tôi thấy rằng là.
Giáo sư Lê Đình Khả là một người thầy mẫu mực.
Và nhiệt huyết trong công việc.
Và dìu dắt chúng tôi là những thế hệ học trò.
Đã giúp chúng tôi rất nhiều trong về mặt chuyên môn.
Cũng như là những cái đặc biệt là.
Những cái tác phong nghiên cứu của thầy.
Rất là nghiêm túc.
Và từ những cái nghiên cứu đó.
Từ những cái tác phong rất là nghiêm túc đó của thầy.
Đã giúp chúng tôi là những người học trò.
Vững bước trong cái quá trình nghiên cứu của mình.
Giáo sư Lê Đình Khả thì tôi thấy.
Một cái sự.
Nhiệt tình trong khoa học.
Vâng, trung thực trong khoa học và nhiệt tình trong khoa học.
Là cái mà chúng tôi là những thế học trò.
Là cần học tập.
Tiếp nối những cái đức tính đó của thầy.
Với những người là về làm hoạt động trong lĩnh vực.
Tất cả những cái loài cây thầy đưa về đều là tiên phong.
Ví dụ như những loài cây như là keo bạch đàn.
Cũng như là cây mắc ca.
Đấy, và một số những loài cây khác.
Thầy đều như là những cái công trình của thầy đều rất ứng dụng rất là thực tiễn.
Và vừa rồi thầy có một cái đề tài về cây tràm.
Là một trong những đề tài mà chúng tôi cũng là trong những cái.
Cái nội dung mà chúng tôi.
Trong là thành phần tham gia trong nghiên cứu sinh.
Thì đã có những cái kết quả rất là tốt.
Và tất cả những cái giống mà được chọn ra.
Từ cái đề tài này.
Có ý nghĩa thực tiễn rất lớn và nó cao hơn.
Tức là nó có cái năng suất tốt hơn.
Rất nhiều so với những các cái giống chàm của Việt Nam.
Với quãng thời gian hơn nửa thập kỷ.
Miệt mài lao động, cống hiến cho khoa học.
Có thể khẳng định.
Giáo sư tiến sĩ Lê Đình Khả.
Đã dành trọn đam mê cho sự nghiệp.
Chọn tạo và nhân giống cây rừng ở Việt Nam.
Ông được biết đến là người sáng lập.
Và gây dựng nên.
Trung tâm nghiên cứu giống cây rừng.
Tại huyện Ba Vì, Hà Nội.
Giáo sư Lê Đình Khả coi nơi đây.
Như ngôi nhà thứ hai của mình.
Ông đã có nhiều kỷ niệm đáng nhớ.
Trong suốt những tháng năm tuổi trẻ.
Với các cán bộ.
Những học trò đã trưởng thành.
Dưới sự dắt dìu, chỉ dạy của giáo sư Lê Đình Khả.
Thì ông không chỉ là một người thầy.
Đáng kính, là người bạn lớn. Quay quay mò.
Mà còn như người cha.
Luôn quan tâm và chia sẻ.
Giáo sư Khả trong quá trình công tác.
Ở Viện Nghiên cứu giống và Công nghệ sinh học lâm nghiệp.
Thì đối với trung tâm Ba Vì.
Thì giáo sư Khả có một cái gắn bó rất là chặt chẽ.
Với cái thực tiễn hiện trường.
Toàn bộ anh em cán bộ nhân viên của trung tâm.
Cũng đã học được rất nhiều.
Những cái đức tính của giáo sư Khả.
Cũng như về cuộc sống.
cũng như về công tác nghiên cứu khoa học
Cảm động nhất là có một năm, có một cái Tết.
Giáo sư đã quan tâm sâu sát từng những chi tiết rất là nhỏ.
Như cuộc sống gia đình thì cần như nào.
Cho một cái Tết.
Vào một cái Tết thì cần phải bao nhiêu kinh phí.
Thì năm đấy khi được nghe.
Cán bộ công nhân viên tâm sự.
Thì giáo sư đã cố gắng hết mình.
Và đã lo cái Tết đầy đủ cho cán bộ công nhân viên.
Như những tâm sự mà cán bộ công nhân viên đã nói ra.
Trong suốt hành trình hơn 50 năm đam mê khoa học.
Giáo sư, tiến sĩ Lê Đình Khả.
Đã cùng nhiều nhà khoa học tâm huyết.
Đã góp sức dựng xây ngành khoa học lâm nghiệp nước nhà.
Ngày một lớn mạnh hơn.
Hiện nay, ngành lâm nghiệp đã có được cơ sở nghiên cứu.
Phòng thí nghiệm và khu thực nghiệm.
Với diện tích gần 250 hecta.
Tại huyện Ba Vì, Hà Nội.
Phục vụ công tác lưu giữ quỹ gen.

Tra.

Bạch Đàn Lai. Tất cả những.
Cái loài cây thầy đưa về đều là tiên phong.
Ví dụ như những loài cây như là keo bạch đàn.
Cũng như là cây mắc ca. Đấy, và một số.
Loài cây khác.
Đều như là những cái.
Công trình của thầy đều rất ứng dụng rất là thực tiễn.
Vừa rồi thầy có một cái đề tài về cây tràm.
Là một trong những đề tài mà chúng tôi cũng.
Trong những cái nội dung.
Chúng tôi trong.
Thành phần tham gia trong nghiên cứu sinh.
Đã có những cái kết quả rất là tốt.
Và tất cả những cái giống mà được chọn ra.
Cái đề tài này có ý nghĩa thực tiễn rất lớn.
tức là nó có năng suất tốt hơn

Rất nhiều so với những các cái giống chàm của Việt Nam.
Một trong những loại cây trồng cho năng suất.
và giá trị kinh tế cao.
Đang được trồng phổ biến ở nước ta.
Nhất là các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Phải kể đến cây keo lai.
Giáo sư Lê Đình Khả là người đầu tiên.
Phát hiện và nghiên cứu.
Keo lai tự nhiên ở nước ta.
Và ông đã nhận giải thưởng nhà nước.
Với công trình khoa học, nghiên cứu.
Tuyển chọn và phát hiện.
Giống keo lai năm 2000.
Không chỉ vậy.
Ông còn là tác giả, đồng tác giả.
Của nhiều giống quốc gia.
Và giống tiến bộ kỹ thuật.
Keo lai tự nhiên và keo lai nhân tạo.
Keo lá tràm, keo tai tượng.
Keo đen, các giống bạch đàn lai.
Bạch đàn Uro, bạch đàn Caman và thông Caribe.
Các cái công trình nghiên cứu của giáo sư đã áp dụng vào thực tiễn rất là lớn.
Và đặc biệt là đối với cái ngành lâm nghiệp và các cái giống cây trồng mà giáo sư chọn tạo ra.
Thì đem lại lợi ích rất lớn cho ngành nông nghiệp nói chung và cho bà con trên toàn quốc nói riêng.
Và các cái giống đặc biệt như giống keo lai bây giờ giáo sư Khả đã chọn tạo ra.
Thì bây giờ đã đem lại lợi ích rất là lớn về mặt kinh tế cho những bà con ở trong các vùng nông thôn.
Và đặc biệt là những cái vùng miền núi.
Keo lai là thứ nhất là năng suất rất cao, thứ hai là nó có cái khả năng cải tạo đất.
Và làm cho cái xóa đói góp phần cái xóa đói từ cái đó.
Người ta chỉ quan niệm với trồng rừng là phủ xanh thì nó chẳng có kết quả.
Người ta cũng chẳng quan tâm lắm.
Nhưng mà khi mà trồng rừng có năng suất cao thì rõ ràng dân người ta đấy thì không đơn thuần là phủ xanh.
Mà cái này là từ cái biến cái phủ xanh thì thành cái là không chỉ phủ xanh.
Mà cái quan trọng hơn là tạo ra cái năng suất, tạo ra cải thiện đời sống, nâng cao.
Cái đời sống của người ta và trong rừng thực sự là có hiệu quả.
Và ta là kiều lai của ta vào loại cao của thế giới.
Không dừng lại ở công tác nghiên cứu, thí nghiệm, giáo sư tiến sĩ Lê Đình Khả còn dành thời gian viết sách.
Ông có hàng chục đầu sách chuyên ngành có giá trị và ý nghĩa thực tiễn.
Hỗ trợ công tác học tập, nghiên cứu, tham khảo cho những cán bộ của ngành lâm nghiệp cả nước.
Cùng đó là hàng trăm bài báo khoa học về công tác chọn giống, nhân giống, lâm sinh, bảo tồn nguồn gen.
Bảo quản hạt giống, ứng dụng công nghệ sinh học vào chọn giống cây rừng.
Đây là kết quả của quá trình lao động sáng tạo không ngừng.
Cùng những kinh nghiệm mà bản thân ông đúc rút qua nhiều hội nghị, hội thảo khoa học quốc gia và quốc tế.
Với đặc thù nghề nghiệp của một nhà khoa học.
Đặc biệt hơn với công việc thường xuyên có mặt tại những vùng rừng núi xa xôi của đất nước.
Nên giáo sư tiến sĩ Lê Đình Khả ít có thời gian dành cho gia đình.
Hình ảnh những người thân nhớ về ông luôn gắn liền với bàn làm việc, với những trang sách và những chuyến công tác dài ngày.
Tuy nhiên, không vì thế mà các thành viên trong gia đình cảm thấy thiệt thòi.
Mà trái lại, họ tự hào với những gì ông đã đóng góp cho ngành lâm nghiệp.

hình ảnh những người thân nhớ về ông luôn gắn liền với bàn làm việc với những trang sách và những chuyến công tác dài ngày
Thế nhưng mà cái niềm say mê đối với khoa học của ông cũng đã ảnh hưởng đến cả hai chị em chúng tôi.
Khi mà ra công tác thì mặc dù là làm những cái lĩnh vực công tác khác nhau.
Hai chị em cũng ảnh hưởng của ông, tức là cũng có những cái niềm đam mê đối với công việc và đam mê đối với nghiên cứu khoa học.
Hơn nửa thế kỷ đam mê lao động, sáng tạo khoa học không ngừng.
Có thể khẳng định, giáo sư, tiến sĩ Lê Đình Khả đã dành trọn đam mê cả đời cho ngành khoa học lâm nghiệp.
Ở tuổi gần 80.
Lê Đình Khả vẫn miệt mài với những chuyến đi, vẫn dành trọn nhiệt huyết cho từng công trình nghiên cứu.
Ông vẫn tiếp tục sứ mệnh gieo thêm những mầm xanh trên khắp đất nước.
Với ông, khi còn sức khỏe là còn cống hiến cho quê hương.
Đó là niềm vui, niềm hạnh phúc của một nhà khoa học chân chính.